Cụ thể, từ 12 h ngày 3 tháng 1 năm 2022, toàn quận Thanh Xuân không tổ chức các hoạt động hội họp, sự kiện tập trung trên 20 người trong một phòng, không tụ tập từ 10 người trở lên ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Yêu cầu những người tham gia phải được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19, có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ, tuân thủ nghiêm ngặt 5K, cài đặt và quét mã QR.
Đối với hoạt động sản xuất kinh doanh, các nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ được phép bán mang về.
Đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày, cấm hoạt động kinh doanh buôn bán tại các chợ cóc, chợ tạm.
Quận cũng tạm dừng hoạt động các cơ sở kinh doanh dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm cao như cơ sở làm đẹp, massage, karaoke, kể cả karaoke loa kéo, quán hát cho nhau nghe, quán bar, trò chơi điện tử, điểm cung cấp dịch vụ trò chơi điện tử công cộng.
Riêng đối với dịch vụ cắt tóc được hoạt động phải đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19, tuân thủ nghiêm 5K, quét mã QR.
Cùng với đó, tạm dừng tổ chức dạy học trực tiếp cho học sinh khối 12, các trường trung học phổ thông, trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên.
Về hoạt động tại các cơ quan công sở, quận yêu cầu hạn chế tiếp khách làm việc trực tiếp tại đơn vị, tăng cường hoạt động làm việc trực tuyến.
Quán triệt tới cán bộ, công chức, viên chức, người lao động, người đến giao dịch, khách hàng thực hiện khai báo y tế điện tử thông qua mã QR, sử dụng phần mềm PC Covid.
Theo thông báo cấp độ dịch COVID-19 ngày 31 tháng 12 năm 2021 của thành phố Hà Nội.
Có 2 huyện ở cấp độ 1 vùng xanh là Phúc Thọ, Phú Xuyên. 10 quận huyện ở cấp độ 3 nguy cơ cao màu cam gồm Ba Đình, Hoàn Kiếm, Hai Bà Trưng, Tây Hồ, Long Biên, Nam Từ Liêm, Hoàng Mai, Thanh Xuân, Thanh Trì, Gia Lâm. 18 quận, thị xã, huyện còn lại ở cấp độ 2 nguy cơ trung bình màu vàng.
Xin được chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
theo thông báo cấp độ dịch covid mười chín ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một của thành phố hà nội sử dụng phần mềm pc covid mười chín ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một của thành phố hà nội sử dụng phần mềm pc covid mười chín ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một của thành phố hà nội sử dụng phần mềm pc covid mười chín ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một của thành phố hà nội sử dụng phần mềm pc covid mười chín ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một của thành phố hà nội sử dụng phần mềm pc covid mười chín ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một của thành phố hà nội sử dụng phần mềm pc covid mười chín ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một của thành phố hà nội sử dụng phần mềm pc
Không có địa phương nào ở cấp độ 4 nguy cơ rất cao.
Như vậy, so với tuần trước, tuần này Hà Nội có thêm 3 quận huyện nâng cấp độ phòng dịch là Thanh Xuân.
Gia Lâm và Thanh Trì. Do đó, số ca mắc giảm, quận Đống Đa từ vùng cam đã hạ nhiệt chuyển xuống cấp độ 2 vùng vàng.
Về cấp xã phường, có 111 xã phường thị trấn ở cấp độ 3, 278 xã phường thị trấn ở cấp độ.
Hai, 190 xã phường thị trấn ở cấp độ một.
Trong một ngày trở lại đây, trên địa bàn ghi nhận 23.606 trường hợp mắc bệnh tại cộng đồng.
Ngày 2 tháng 1, cả nước có 16.948 ca COVID-19 mới, Hà Nội lần đầu vượt mốc 2.000 ca.
Tính từ 16 h ngày 1 tháng 1 đến 16 h ngày 2 tháng 1, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 16.948 ca nhiễm mới, trong đó có 34 ca nhập cảnh và 16.914 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 2.092 ca so với ngày trước đó.
Tại 63 tỉnh thành phố, có 11.948 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 2 bốn mươi năm, Hải Phòng 1 804, Vĩnh Long một hai trăm linh.
Tây Ninh 946, Bình Phước 782, Khánh Hòa 780, Cà Mau 619, Bình Định 576, Hải Dương 545, Bạc Liêu bốn trăm.
Trà Vinh 452, Bắc Ninh 403, tp hcm ba trăm linh.
Quảng Ngãi 112, Đắk Nông 105, Ninh Bình 99, Nam Định 93, Vĩnh Phúc 92, Bắc Giang 90, Bình Thuận 22, Điện Biên 21, Yên Bái 20, Lai Châu 11, Hà Tĩnh 9.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó gồm có Đồng Tháp giảm 265, Bình Thuận giảm 189 và tp Hcm giảm 185.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó gồm có Hải Phòng tăng 1.600.
Hải Dương tăng 545 và Hà Nội tăng 295.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 15.479 ca một ngày.
Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 20 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron.
Đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Hà Nội 1 ca, Quảng Nam 14 ca, tp hcm 5 ca.
Về tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.763.040 ca nhiễm.
hai trăm hai mươi bốn quốc gia và vùng lãnh thổ
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 138 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 17.878 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.757.254 ca.
Trong đó có 1 369 879 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong.

bốn một trăm chín mươi bảy, Bình Dương 290 921, Đồng Nai 98 60, Tây Ninh 77 2 và Hà Nội 49.
Về tình hình điều trị bệnh nhân covid mười chín, số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 14.420 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 1 372 696 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là sáu
Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 ngày 1 tháng 1 đến 17 h 30 ngày 2 tháng 1 ghi nhận 221 ca tử vong tại tp hcm có 30 ca.
Trong đó có 4 ca từ các tỉnh chuyển đến như Đồng Nai 1 ca, Đồng Tháp 1 ca, Vĩnh Long 1 ca và Cần Thơ 1 ca.
Tại các tỉnh thành phố khác, Đồng Nai có 41 ca trong 2 ngày, An Giang 17 ca, Vĩnh Long 16 ca, Đồng Tháp 15 ca, Cần Thơ 15 ca.
Tiền Giang mười một ca, Hậu Giang 9 ca, Tây Ninh 8 ca.
Hà Nội 8 ca, Sóc Trăng 7 ca, Bình Dương 7 ca, Kiên Giang 7 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 6 ca, Khánh Hòa 5 ca, Bạc Liêu 4 ca, Bình Thuận 3 ca, Cà Mau 3 ca, Nam Định 2 ca, Trà Vinh 2 ca, Nghệ An 1 ca, Đắk Lắk 1 ca, Hà Giang 1 ca, Gia Lai 1 ca và Long An 1 ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 224 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 32.831 ca, chiếm tỷ lệ 1,9%.
So với tổng số ca nhiễm.